Từ năm 2012 đến nay, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai chương trình trồng tái canh và ghép cải tạo.
Được hơn 58.000 ha cà phê, đạt 130% kế hoạch.
Đây là địa phương có diện tích cà phê tái canh cao nhất khu vực Tây Nguyên.
Với Lâm Đồng, chương trình tái canh đã giúp ngành cà phê của địa phương thay đổi lớn.
Năng suất cao hơn so với trung bình của cả nước.
Từ khi thực hiện, chương trình tái canh nhiều diện tích cà phê già cỗi, năng suất thấp dần được trẻ hóa.
Nếu như năm 2012, năng suất cà phê của Lâm Đồng chỉ đạt hơn 26 tạ một hectare, sản lượng khoảng 366 tấn.
Thì nay tăng lên hơn 31 tạ một hectare, sản lượng hơn 507 tấn.
Riêng hai huyện Di Linh và Bảo Lâm có trên 10 hectare chuyên canh cà phê cho năng suất từ 4 tấn trở lên.
Chính từ hiệu quả thực tế, nông dân Lâm Đồng đã chủ động thực hiện tái canh cà phê.
Thay đổi hết giống cũ, mang lại bộ mặt mới cho ngành cà phê của địa phương.
Được biết năm 2019, Lâm Đồng tiếp tục tái canh, ghép cải tạo cà phê với diện tích hơn 7.000 ha.